Một chiếc ô tô loại 4 chỗ đang đậu tại khách sạn Khánh Đăng thuộc tổ 4, khu phố 3, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ phát ra tiếng nổ và bốc lửa cháy nghi ngút khiến cho nhiều người hoảng loạn.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô mang biển kiểm soát 51F 22534 của một khách thuê phòng đang đậu dưới sân của khách sạn Khánh Đăng.
Thì bất ngờ phát ra tiếng nổ lớn rồi bốc cháy dữ dội.
Nghe tiếng nổ và khói bốc cao, khoảng 40 khách đang lưu trú ở trong khách sạn hô hoán, ôm đồ đạc cùng nhau tháo chạy ra ngoài.
Lúc này bảo vệ và một số người dân sống gần khu vực đã dùng bình chữa cháy mini dập lửa.
Nhưng chỉ sau khoảng 10 phút, ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ chiếc xe ô tô.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động 2 xe chuyên dụng và nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 20 phút, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra.